Từ Tết Nguyên đán đến nay, trên địa bàn huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn liên tiếp xảy ra các điểm sụt lún.
Ở thôn Bản Tàn, thị trấn Bằng Lũng và ở xã Ngọc Phái.
Những hố sụt lún làm ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất nông nghiệp và gây lo lắng cho người dân địa phương.
Cho đến hôm nay, gia đình ông Triệu vẫn chưa thể hiểu được vì sao cả ao cá nhà mình bỗng nhiên cạn trơ đáy chỉ trong một đêm.
Những gì còn sót lại là những vũng bùn đất đã khô và một lỗ hố sâu với diện tích khoảng 3 mét xuất hiện trên mặt ao.
Hai tạ cá của gia đình ông đã hoàn toàn mất trắng.
Nguyên nhân được xác định là thời gian qua, hiện tượng sụt lún tại các mảnh ruộng, ao nuôi thủy sản đã liên tiếp xảy ra trên địa bàn huyện Chợ Đồn, gây nhiều ảnh hưởng đến người dân.
Không chỉ có ruộng có ao hồ sụt lún, thậm chí đến cả lòng suối chảy qua thôn Bản Tàn cũng bị sụt theo.
Suối cạn không có nước.
Việc sinh hoạt và sản xuất vụ xuân sắp tới của người dân sẽ bị ảnh hưởng.
Người đàn ông này đã phải dùng xe máy kéo múc từng thùng nước trở về ruộng để gieo mạ.
Nỗi lo về một mùa không có nước để cấy cày đang thực sự hiện hữu với người dân nơi đây.
Năm nay là mình vất vả quá và cảm thấy là năm nay là nước suối nó cạn hết rồi.
Lý do như thế nào thì cũng không rõ được. Dân mình làm thì mình vẫn cứ làm thôi.
Nước nó không vào mương máng được hả chú?
Nước mương là bây giờ cạn hết rồi, cả phai là cạn hết rồi.
Bây giờ tạo điều kiện là bây giờ mình.
Đã ngấm mạ rồi thì là bây giờ mình phải xuống, phải tìm một cách để mà lấy nước.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn, từ ngày 26 tháng 1 năm 2000.
Tức 29 Tết đến nay, trên địa bàn xã đã xảy ra khoảng 20 điểm sụt lún và xuất hiện vết nứt có chiều dài hàng trăm mét.
Các hố sụt lún có độ rộng từ 2 m đến 5 m, độ sâu từ 2 m đến 3 m.
Nhiều nhất là ở thôn Bản Tàn thuộc thị trấn Bằng Lũng.
Địa phương mong muốn là trên cơ sở cái đề án đánh giá của tỉnh với Liên đoàn địa chất.
Thì chúng tôi mong muốn là sớm kết luận được cái nguyên nhân sụt lún để có cái giải pháp khắc phục.
Cũng như là.
Định hướng cho người dân biết được rõ nguyên nhân do đâu và vì sao.
Để người dân yên tâm trong sản xuất cũng như là trong đời sống.
Sau sự cố sụt lún cách đây vài năm thì tính đến thời điểm này.
Những cái lỗ sụt lún thì vẫn tiếp tục xảy ra, thậm chí là nó còn xảy ra nhiều hơn so với thời gian trước.
Người dân địa phương ở nơi đây đang cho rằng việc khai thác khoáng sản là một nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Tuy nhiên, kết luận cuối cùng thì các cơ quan chức năng chưa thể đưa ra.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của bà con nhân dân nơi đây.
Hiện tượng các hố sụt tại ruộng đường giao thông xảy ra với mật độ nhiều như trong thời gian qua.
Đã gây ra tâm lý hoang mang cho người dân sống trong khu vực.
Về trước mắt, trong thời gian đợi kết luận từ các ngành chức năng.
Thì người dân thôn Bản Tàn và xã Ngọc Phái đang rất cần sự chỉ đạo trực tiếp của chính quyền địa phương.
Để tìm ra giải pháp phù hợp cho việc sản xuất vụ xuân trong khi không có nước tưới tiêu.